Thực hiện chủ trương điện đi trước một bước, trong nhiều năm qua, ngành điện lực đã nỗ lực đưa điện lưới quốc gia đến 100% số xã trên địa bàn tỉnh.
Tỷ lệ số hộ dân vùng nông thôn được sử dụng điện lưới quốc gia liên tục tăng, nhiều bản trắng điện vùng sâu Điện Biên đã được đón điện.
Công ty điện lực Điện Biên đã tổ chức đóng điện công trình cấp điện cho 15 điểm bản thuộc đề án 79 ổn định dân cư trên địa bàn các xã thuộc huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sau 2 tháng thi công, mặc dù gặp nhiều khó khăn về điều kiện thời tiết, giao thông, địa hình, nhưng các đơn vị thực hiện đã nỗ lực hoàn thành trước 12 ngày so với kế hoạch đề ra.
Công trình có tổng mức đầu tư gần 15 tỷ đồng, gồm 6,57 km đường dây trung thế, hơn 20 km đường dây hạ thế, 10 trạm biến áp với tổng công suất 501 kV ampe, cấp điện cho 621 hộ dân tại 15 điểm bản trên địa bàn 5 xã Sín Thầu, Trung Trải, Mường Nhé, Mường Thong và Pá Mì.
Đóng điện ngày hôm nay thì trong quá trình mà thực hiện đóng điện.